Trước thực trạng các dịch bệnh gây suy giảm quy mô sản lượng và các vấn đề tác động đến thị trường trong chăn nuôi.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Triển khai một số giải pháp thúc đẩy sản xuất bảo đảm an toàn dịch bệnh trong chăn nuôi.
Hậu quả từ dịch tả lợn châu Phi, từ đầu năm đến nay đàn lợn bị tiêu hủy khoảng 6 triệu con.
Tương đương trọng lượng khoảng 341.000 tấn, chiếm khoảng 9% tổng trọng lượng cả nước.
Chưa có vaccine, chưa có thuốc điều trị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Vì vậy, giải pháp quan trọng nhất hiện nay là áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp an toàn sinh học trong chăn nuôi lợn.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các doanh nghiệp chăn nuôi lợn.
Cần phải đóng vai trò dẫn dắt, đặc biệt là dẫn dắt về giá, làm chủ sự phát triển bền vững của ngành chăn nuôi.
Để tránh thu lợi trong ngắn hạn, chụp giật mà còn phải tạo sự ổn định thị trường cho 100 triệu dân tiến tới xuất khẩu.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng lưu ý các hộ gia đình chăn nuôi gia súc gia cầm khác.
Cũng cần tuân thủ theo các quy trình kỹ thuật, giữ mức tăng trưởng góp phần cân đối thị trường thực phẩm.
Bù đắp phần thiếu hụt của thị trường thịt lợn do dịch bệnh gây ra.